phần cuối là dự báo thời tiết
Bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Phần cuối là dự báo thời tiết. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.